Ngay sau mùa mưa bão năm 2018-2019, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã trích ngân sách địa phương.
Bố trí 12 khu tái định cư tại 8 xã bị ảnh hưởng nặng nề của thiên tai để di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Trong những ngày này, khi Tết Nguyên đán Canh Tý Hành 2020 đang đến gần.
Người dân huyện Văn Chấn đang nô nức đón chào năm mới trên những bản tái định cư với niềm hy vọng mới.
Gia đình chị Nông Thị Xuyên, khu tái định cư Mong Ni, bản Tủ, xã Sơn Lương cho biết.
Đây là năm thứ hai gia đình chị đón Tết Nguyên đán tại nơi ở mới.
Trải qua những khó khăn thiếu thốn của những ngày đầu tại khu tái định cư.
Đến nay cuộc sống gia đình chị đã ổn định, chị đã tập trung sản xuất phát triển kinh tế nên đời sống khấm khá hơn.
Đón Tết vui hơn năm ngoái, năm ngoái thì cũng không ổn định mấy.
Trong vài năm trở lại đây, Sơn Lương là địa phương chịu những thiệt hại nặng nề do thiên tai bão lũ gây ra.
Mặc dù cuộc sống đã khấm khá hơn, nhưng mỗi dịp Tết đến xuân về.
Chính quyền địa phương đã quan tâm.
Rà soát lập danh sách tặng quà cho hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Động viên nhân dân đón Tết vui tươi và đầm ấm.
Hiện nay những cái hộ gia đình mà lên khu tái định cư.
Thứ nhất về cái công tác làm nhà, thứ hai nữa là đường giao thông và nước sinh hoạt.
Thì hiện nay thì xã cũng đã đảm bảo là làm nhà ổn định cho bà con dân và về nơi ở mới.
Sẵn sàng cho đón cái Tết đầm ấm.
Tết Canh Tý này.
Dù vẫn còn nhiều khó khăn, song sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp.
Các hộ dân ở khu tái định cư đang có những điều kiện tốt nhất để vui xuân đón.